Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thủ đô Tokyo, bắt đầu chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 5.
Trong thời gian thăm và làm việc tại Nhật Bản, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh sẽ đến chào nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản.
Gặp Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản, cùng đoàn đại biểu Việt Nam dự và phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh phụ nữ toàn cầu tổ chức tại Tokyo.
Dự buổi gặp gỡ doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Tối cùng ngày, thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Tokyo, Phó Chủ tịch nước đánh giá.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực kinh tế.
Nhật Bản hiện là nước hỗ trợ ODA lớn nhất cho Việt Nam, đứng thứ hai trong 73 nước đầu tư vào Việt Nam và đứng thứ tư về kim ngạch thương mại với Việt Nam.
Trong năm 2016, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 29,3 tỷ đô la.
Riêng quý I vừa qua, kim ngạch hai nước đạt 7,5 tỷ đô la.
Năm 2016 cũng là năm có lượng khách du lịch Nhật Bản đến Việt Nam cao nhất từ trước tới nay, với trên 740.000 lượt.
Quan hệ cấp cao giữa hai nước cũng đang diễn ra sôi động.
Ngay từ đầu năm 2017, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân đã đến thăm Việt Nam.
Đặc biệt lần đầu tiên, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đã có chuyến thăm lịch sử đến Việt Nam.
Thông báo về tình hình Việt Nam thời gian qua.
Phó Chủ tịch nước cho biết kinh tế nước ta đang phát triển ổn định trên tất cả các lĩnh vực.
Lượng khách du lịch đến Việt Nam năm 2016 lần đầu tiên vượt 10 triệu lượt khách.
Riêng trong quý I vừa qua đã có 3,2 triệu lượt khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Thay mặt cho cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Đại sứ Nguyễn Quốc Cường bày tỏ cảm ơn đối với sự quan tâm của Phó Chủ tịch nước.
Đại sứ cho biết quan hệ Việt Nam và Nhật Bản đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Trong năm vừa qua, số lượng người Việt Nam sang Nhật Bản học tập và làm việc tăng mạnh.
Trong đó, số lượng lưu học sinh Việt Nam sang Nhật Bản thống kê năm 2016 là hơn 70 người.
Vượt trội so với các nước ở Đông Nam Á.
Đây là lực lượng cầu nối cho quan hệ Việt Nam Nhật Bản trong tương lai.
Góp phần thúc đẩy hơn nữa sự phát triển quan hệ hai nước.